Đối với người dân khu vực Nam Trung Bộ nói chung và tỉnh Phú Yên nói riêng.
Nơi mà năm nào cũng phải gồng mình chống chọi với mưa lũ.
Thì hơn ai hết, họ rất thấu hiểu những khó khăn, mất mát cả về tài sản.
Lẫn con người do thiên tai gây ra.
Những ngày vừa qua, nhiều hành động chung tay chia sẻ khó khăn với người dân vùng lũ.
Đã diễn ra trên mọi miền đất nước.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Phụ nữ Việt Nam, ý nghĩa của những hành động vì cộng đồng đó.
Càng được nhân lên gấp bội khi được thực hiện bởi các mẹ, các chị.
Với nồi bánh chưng đượm nghĩa tình.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Đến chiều tối ngày 20 tháng 10, tại sân vận động thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vẫn còn hàng trăm phụ nữ đủ mọi lứa tuổi cần mẫn, tất bật, gói, nấu từng chiếc bánh chưng.
Để kịp vận chuyển đến bà con vùng lũ trong thời gian sớm nhất.
Hành động đầy tính nhân văn này được bắt nguồn từ một nhóm thiện nguyện.
Em góp 10 bao gạo để ủng hộ bà con miền Trung mình.
Lật đật và đi xuống hầu.
8 giờ đỡ phụ với chị em mình góp sức tinh thần với nhau là những chuyện lũ lụt ở ngoài kia.
Lúc đầu, cả nhóm dự kiến cố gắng gói khoảng 1.000 chiếc bánh chưng, bánh tét.
Nhưng đến chiều tối, con số này lớn hơn rất nhiều lần.
Toàn bộ nguyên liệu làm bánh đều do người dân tự nguyện mang đến.
Đây là hành động đẹp, niềm tự hào, thể hiện đạo lý thương người như thể thương thân.
Lá lành đùm lá rách, truyền thống tốt đẹp nhân hậu của người phụ nữ Việt Nam và dân tộc.
Cùng góp công sức, lòng thành gửi đến người dân.
Các tỉnh vùng lũ Bắc Trung Bộ thêm ấm lòng.
Cứ mùa mưa bão đến, khúc ruột miền Trung lại càng thắt chặt hơn bao giờ hết với người dân cả nước.
Sự san sẻ hết lòng dù ít hay nhiều, lúc này luôn là động lực để người dân vùng rốn lũ ấm lòng.
Thêm sức chống chọi trong lũ dữ và vượt lên sau lũ.